Ủy ban nhân dân thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai tổ chức hai đoàn kiểm tra liên ngành.
Theo chỉ thị số 20 của Ủy ban Nhân dân tỉnh quy định về các biện pháp tạm thời.
Thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch Covid 19 trên địa bàn tỉnh.
Theo quy định đối với các nhà hàng, cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống.
Không phục vụ thức uống có cồn, hoạt động không quá 50% công suất.
Giữ khoảng cách 1 mét giữa người với người, đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Qua kiểm tra tại các quán ăn, nhà hàng, hầu hết đều vi phạm chỉ thị 20.
Về phục vụ thức uống có cồn và không giữ khoảng cách.
Cụ thể, tại thời điểm kiểm tra các quán ăn ở phường Long Bình Tân, thành phố Biên Hòa.
Đang phục vụ số lượng lớn khách hàng ăn uống rượu bia.
Còn tại phường Thống Nhất, thành phố Biên Hòa, đoàn kiểm tra liên ngành cũng phát hiện.
Nhiều quán ăn, nhà hàng vi phạm về phục vụ ăn uống có cồn.
Lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính các cơ sở trên.
Riêng một số quán ăn uống hè phố cũng được đoàn tiến hành nhắc nhở.
Theo Ủy ban Nhân dân thành phố Biên Hòa, công tác kiểm tra này sẽ được tiếp tục triển khai.
Cho đến cuối năm.
Trong tình hình dịch Covid-19 còn diễn biến phức tạp, dạy và học online.
Là biện pháp tối ưu trong thời điểm hiện tại.
Tuy nhiên, để sớm đưa hoạt động dạy và học trở lại bình thường.
Thì các tỉnh thành ở đồng bằng sông Cửu Long đang đẩy nhanh tiến độ.
Tiêm vaccine phòng Covid-19 cho các em học sinh từ 12 cho đến 17 tuổi.
Với mục tiêu tiêm nhanh và an toàn nhất.
Các địa phương tận dụng cơ sở giáo dục trên địa bàn làm các điểm tiêm chính.
Đồng thời chia nhỏ từng khối lớp, tránh tập trung đông người.
Trong đợt 1 từ ngày 13 đến 14 tháng 11, tỉnh Đồng Tháp sẽ tiêm cho gần 46.000 trẻ.
Đang theo học tại các trường trung học phổ thông.
Tại An Giang, Kiên Giang, mỗi địa phương đang tiếp nhận từ 150.000 đến
Liều vaccine phòng covid mười chín tiêm cho học sinh trong tháng này.
Để chuẩn bị cho đợt tiêm vaccine này, các địa phương đã tổ chức tập huấn trực tuyến.
Về an toàn tiêm chủng, đảm bảo tối đa an toàn cho trẻ.
Hiện Bộ Y tế cũng đang tích cực phân bổ vaccine và hỗ trợ chuyên môn.
Cho các tỉnh thành vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Bản đồ về cấp độ dịch Covid-19 tại thành phố Hồ Chí Minh cho thấy đến tối ngày 14 tháng 11.
Thành phố Hồ Chí Minh chỉ còn duy nhất huyện Cần Giờ ở cấp độ 3 vùng cam.
Có 8 quận huyện được đánh giá cấp độ dịch ở cấp độ 2 vùng vàng.
Và 13 quận huyện ở thành phố có cấp độ 1 vùng xanh.
Hiện thành phố Hồ Chí Minh được đánh giá cấp độ dịch toàn thành phố là ở cấp độ 2.
Còn trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh về Covid-19 trong 24 giờ qua.
Tp hcm ghi nhận 985 ca mắc mới và 22 trường hợp tử vong.
Như vậy, số ca mắc mới và số ca tử vong tại tp hcm đều giảm.
Một số địa phương trên địa bàn tp hcm có số ca f tăng cao trong 7 ngày qua gồm.
Huyện Hóc Môn, huyện Bình Chánh, quận Bình Tân, tp Thủ Đức, quận 12 và quận Gò Vấp.
Phân tích biểu đồ diễn tiến ca bệnh covid mười chín tại các quận quyện có thể thấy.
Số F tại huyện Bình Chánh có chiều hướng tăng và đang đi ngang trong thời gian gần đây.
Tương tự huyện Hóc Môn có giai đoạn đạt đỉnh cao và hiện tại có tín hiệu đi xuống.
Riêng quận Bình Tân và Gò Vấp vẫn đang ở mức cao và nằm ngang.
Các địa phương có số ca không cao nhưng có xu hướng tăng bao gồm quận 10 và huyện Nhà Bè.